Thưa quý vị và các bạn, rác thải, đặc biệt là rác thải sinh hoạt đã và đang gây áp lực vô cùng lớn đến chất lượng môi trường và cuộc sống của chúng ta.
Có rất nhiều cách để xử lý rác thải, nhưng phương thức mà nhiều quốc gia đang hướng đến chính là gia tăng tỷ lệ rác thải được tái chế để hạn chế lượng rác ra bãi chôn lấp.
Tại nước ta, mô hình ủ phân vi sinh từ rác thải của nhà máy xử lý chất thải rắn Ninh Bình đã bước đầu được đón nhận và có đầu ra ổn định và nhận được sự ủng hộ của nhiều người nông dân nhờ hiệu quả mà loại phân này mang lại.
Dự án nhà máy xử lý chất thải rắn Ninh Bình được khởi công xây dựng vào tháng 5 năm 2011 trên diện tích 23 ha với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng từ nguồn vốn ODA của Hàn Quốc và một phần vốn đối ứng trong nước.
Nhà máy đi vào hoạt động chính thức từ tháng 6 năm 2014 và đến nay.
Nhà máy có công suất xử lý 300 tấn rác một ngày đêm với hai hầm ủ phân, mỗi hầm có sức chứa 4.000 tấn rác một hầm, công suất đạt 1.000 tấn phân vi sinh một năm.
Rác thải sau khi được trở đến công ty xử lý chất thải rắn Ninh Bình sẽ đi vào bãi đổ thải.
Tại khu vực này, rác sẽ được đổ vào phễu, dàn mỏng rồi đưa lên dây chuyển phân loại đầu tiên.
Ở khâu phân loại này, công nhân sẽ phải phân loại bằng phương pháp thủ công, cơ bản loại bỏ các loại rác vô cơ ra khỏi dây chuyền.
Đây là công đoạn rất vất vả đối với công nhân bởi rác thải vô cơ và hữu cơ để lẫn lộn cùng nhau, cần rất nhiều thời gian để thực hiện việc phân loại.
Sau quá trình sơ loại, rác được chuyển lên máy sàng để tách kỹ hơn các tạp chất như ni lông, kim loại ra khỏi rác, chỉ giữ lại rác có thành phần hữu cơ.
Sau đó, phần rác hữu cơ đã được phân tách này được chuyển tới hầm ủ phân.
Tại đây, các công nhân sẽ phun chế phẩm sinh học để khử mùi, phân giải chất hữu cơ, kết hợp với hệ thống nén khí để tạo điều kiện cho sinh vật hữu ích phát triển.
Đồng thời rác hữu cơ khi được lưu trữ tại hầm ủ nhiệt độ cao trong thời gian dài sẽ tiêu diệt rất nhiều vi khuẩn, mầm bệnh có hại.
Sau quãng thời gian được ủ trong hầm ủ liên hoàn, rác thải hữu cơ sẽ cho ra sản phẩm là phân bón vi sinh dạng thô, trải qua hệ thống sàng sẽ tạo thành phân vi sinh tinh.
Với nguồn gốc từ rác thải, sản phẩm phân vi sinh của nhà máy bước đầu đưa ra thị trường cũng gặp phải không ít khó khăn bởi tâm lý người nông dân còn e ngại và nghi ngờ về chất lượng sản phẩm. Bước đầu khi đưa ra thị trường ấy, thì tâm lý người tiêu dùng vẫn còn những cái nghi ngờ. Họ nghi ngờ là phân từ rác thải thì liệu có gây ảnh hưởng gì cho đất hay không và có tốt hay không. Nhưng mà sau khi
Tuyên truyền vận động và cũng như là xây dựng các cái mô hình thí điểm thì bước đầu thì bà con nông dân cũng đã nhận thấy được những cái ưu điểm của cái phân vi sinh từ rác thải này và cũng đã sử dụng rất là rộng rãi trên địa bàn tỉnh.
Vẫn giữ phương thức sản xuất truyền thống bằng phân chuồng từ nhiều năm qua, đến vụ chuối năm nay, bà Bùi Thị Hiền quyết định đầu tư phân lót bằng loại phân vi sinh từ rác thải sau khi thấy hiệu quả mà loại phân này mang lại cho những ruộng dứa.
Theo bà Hiền, bản thân cây chuối là một cây trồng rất kén phân, thông thường vườn chuối sẽ bị chết từ 10 đến 15.
Thế nhưng khi sử dụng phân vi sinh ủ từ rác thì đến vườn chuối cũng sinh trưởng rất tốt, hạn chế thấp nhất số lượng cây bị chết.
Theo như gia đình sử dụng thì cô thấy cái phân rác mà để bón lót cho các loại cây trồng là rất là tốt.
Hiệu quả nhất là những cái cây, ví dụ như bọn cô đã thâm canh cây dứa. Thì từ trước mà không có cái phân hữu cơ, phân rác đấy lót ấy, thì là cái vườn dứa sinh trưởng rất là chậm.
Nhưng khi có cái lót đấy rồi thì là nó sinh trưởng tốt, nhanh.
Phát triển đều. Với vườn chuối thì cô thấy cũng hiệu quả vì khi trồng cây non ấy, ta hoàn toàn là phân lót mà.
Như là khi cây non thì vườn chuối rất là đẹp, mỡ màng, có nghĩa là đặt cây chuối xuống là được phát triển luôn, không hề bị ảnh hưởng gì đến bộ rễ.
Hiện nay, để phù hợp với tình trạng rác thải tại địa phương, nhà máy xử lý chất thải rắn Ninh Bình đã nghiên cứu cải tiến một số các khâu trong quá trình sản xuất.
Để bảo đảm tính liên hoàn khép kín và nâng cao hiệu suất cho dây chuyển thiết bị.
Trong năm 2018, nhà máy đã xử lý khoảng 90.000 tấn rác thải, trong đó tuyển chọn được 13.250 tấn rác giàu hữu cơ để phân loại sản xuất phân vi sinh.
Có thể thấy tỷ lệ rác hữu cơ được chọn lọc mới chỉ chiếm một phần nhỏ trong lượng rác thải được thu gom.
Điều này dẫn đến thực tế là dù đã có công nghệ tái chế rác, nhưng lượng rác phải chuyển ra bãi chôn lấp tại nhà máy mới chỉ giảm đi chưa đáng kể.
Cái việc này thì các nước phát triển họ đã làm rất là lâu rồi và đã được chứng minh là cái hiệu quả rất là tốt.
Sau khi nếu mà rác được phân loại thì sẽ gần như là sẽ tái chế được toàn bộ. Nên là nó sẽ không bị lãng phí tài nguyên và xử lý triệt để được cái rác. Do đó là cái giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Trên thực tế, để đạt được mục tiêu gia tăng tỷ lệ rác được tái chế thì chúng ta rất cần áp dụng mô hình phân loại rác tại nguồn.
Có như vậy thì số lượng rác ra bãi chôn lấp mới được giảm đi và nước ta mới hoàn toàn có thể tận dụng được rác như một nguồn tài nguyên một cách hiệu quả hơn.